Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm vừa phát thông báo liên quan đến việc có người gọi điện thoại tự xưng là cán bộ thanh tra Sở Y tế.
Hăm dọa người dân, nói họ mua bán thuốc điều trị COVID-19 không có giấy phép.
Đối tượng cung cấp thông tin về số chứng minh nhân dân, địa chỉ nhà của người dân để gây áp lực.
Cụ thể, người mạo danh gọi đến từ các số điện thoại như sau.
Do đó, thanh tra Sở Y tế đề nghị người dân không thực hiện bất kỳ yêu cầu của các đối tượng gọi đến.
Nếu gặp tình trạng trên cần thông báo ngay cho thanh tra Sở Y tế theo số điện thoại 028 3930 9672 hoặc 028 3930 7916.
Hiện thanh tra Sở Y tế.
Đã chuyển thông tin đến công an tp hcm để xác minh các đối tượng mạo danh.
Ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Quang để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Như đã thông tin ở phần đầu chương trình.
Theo điều ban đầu, Quang và chị Nguyễn Thị Ngọc Xuyên.
Tuổi, quê ở Vĩnh Long, có quan hệ tình cảm và có một con gái chung 2 tuổi.
Vào khoảng 16 h ngày 8 tháng 10, chị Nguyễn Thị Ngọc Duyên.
Đang ở tại phòng trọ địa chỉ trên đường Hưng Định, khu phố Hưng Thọ, phường Hưng Định, thành phố Thuận An.
Thì Quang chở con gái tìm đến để nói chuyện việc không sinh sống cùng nhau nữa và việc nuôi con nhỏ.
Trong lúc nói chuyện, do bực tức, Quang đã lấy một con dao chuẩn bị từ trước.
Rồi bất ngờ đâm chém nhiều nhát vào người chị Duyên khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Quang ôm con nhỏ rời khỏi hiện trường rồi vứt dao gây án khoảng 200 mét.
Qua xác minh vận động đến 18 h 30 phút ngày 8 tháng 10.
Đối tượng Quang đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Như đã thông tin ở phần đầu chương trình, những ngày qua thì mưa lớn cộng với triều cường nước lũ đổ về.
Đã gây ngập sâu nhiều khu vực ở thành phố Cần Thơ và một số khu vực lân cận.
Ảnh hưởng đến tình hình giao thông, đời sống sinh hoạt và hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân.
Dự báo mực nước đỉnh chiều trên các sông rạch tại Cần Thơ sẽ còn tiếp tục lên cao.
Và khả năng đạt đỉnh từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 10, sau đó xuống thấp dần nhưng vẫn còn ở mức cao trên báo động 3.
Đỉnh chiều cao nhất có khả năng lên đến mức 2,2 đến 2,25 m, cao hơn mức báo động 3 từ 0,2 đến 0,25 m.
Và xấp xỉ đỉnh triều cường lịch sử năm 2019 là 2,25 m.
Tại Vĩnh Long, những ngày qua, người dân xứ Cù Lao, xã An Bình, huyện Long Hồ lo lắng trước tình trạng sạt lở đất.
Đã gây ảnh hưởng đến ao cá, vườn cây ăn trái, nhà cửa ven sông Tiền.
Mực nước đầu nguồn lên nhanh, đỉnh chiều có khả năng xuất hiện vào ngày 10 đến ngày 11 tháng 10.
Hiện các địa phương đã khảo sát những khu vực sung yếu đều có nguy cơ sạt lở rất cao.
Lực lượng chức năng đang vận động các hộ có nguy cơ sạt lở gia cố bờ bao để ứng phó với triều cường.
Được dự báo có thể đạt đỉnh lịch sử năm 2019. Vào khuya ngày hôm qua.
Công an quận Bình Thạnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành điều tra vụ án mạng.
Khiến một người đàn ông bị đâm tử vong trong hẻm Nơi Trang Long.
Theo điều tra, vào khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện người đàn ông 48 tuổi nằm gục trước khu trọ.
Trong tình trạng bị đâm, mất nhiều máu.
Dù được lực lượng công an đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.
Nghi can gây án là Nguyễn Trương Phước Cường, 22 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cường và nạn nhân sống chung khu trọ.
Sau khi đâm nạn nhân, nghi can vứt dao rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị liên quan vừa bắt quả tang đối tượng.
Vàng A Nhịa sinh năm 1988, trú tại huyện Sốp Cộp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên để về bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Nam, vào sáng sớm nay, nhiều tàu du lịch và cano bốc cháy dữ dội khi đang neo đậu tại bến Cửa Đại.
Vào khoảng 3 giờ sáng tại bến thuyền Cửa Đại 01, tàu gỗ bị cháy, sau đó cháy lan sang hai tàu gỗ khác và 5 cano.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam đã xuất 6 xe.
Và 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Đến thời điểm hiện tại, vụ cháy đã được khống chế.
Tuy nhiên, các phương tiện bị thiêu dụi còn trơ khung.
Tổng thiệt hại của vụ cháy ước tính khoảng 20 tỷ đồng và chưa phát hiện thiệt hại về người.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 236.700 ca mắc sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu năm đã ghi nhận trên 62.000 ca, tăng hơn 7 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Đáng lo ngại đã có 25 ca tử vong, tăng 20 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế cũng đánh giá.
Khu vực miền Nam, miền Trung Tây Nguyên tiếp tục ghi nhận số ca mắc và tử vong ở mức cao.
Khu vực miền Bắc, nhất là tại Hà Nội, đã ghi nhận sự gia tăng số ca mắc và đã có trường hợp tử vong.
Cụ thể tại Hà Nội trong tuần vừa qua đã ghi nhận 807 ca mắc sốt xuất huyết.
Tuy có giảm nhẹ so với tuần trước nhưng số ca mắc vẫn tăng cao.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 236.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 98 ca tử vong.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Hôm nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam.
Đã làm việc với Nguyễn Kiên Quyết, sinh năm 1982, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Quyết là đối tượng đã có hành vi sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook đăng tải bình luận thông tin thất thiệt.
Gây hoang mang dư luận, tạo tâm lý bất an về việc người dân đồng loạt rút tiền tại ngân hàng.
Qua làm việc, Nguyễn Kiên Quyết đã thừa nhận hành vi tự ý soạn thảo, đăng tải, bình luận thông tin thất thiệt nói trên.
Hành vi của Nguyễn Kiên Quyết là vi phạm pháp luật, Công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an khuyến cáo tất cả các tổ chức cá nhân không đăng tải, chia sẻ, phát tán hoặc bình luận đồng thuận với tin giả.
Tin sai sự thật, tin gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự.
Nhưng ai vi phạm đều sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, Trần Mạnh Hà, chú thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 10 năm 2022, qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác công an huyện Tràng Định phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hà có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cho người nghiện sử dụng ma túy tại kiosk quán của Hà thuộc khu 4 thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Trần Mạnh Hà, lực lượng công an phát hiện thu giữ 4 viên nén màu hồng.
Ống nhựa đựng tinh thể màu trắng, một cân tiểu ly điện tử và nhiều tang vật khác.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Đức Lập, thị trấn Đức Phong.
huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khiến một người bị thương nặng.
Theo đó vào khoảng 13 giờ 10 phút, Điểu Mạnh, chú huyện Bù Gia Mập điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến đoạn khu phố Đức Lập, thị trấn Đức Phong, Mạnh điều khiển xe máy với tốc độ khá cao.
Tông thẳng vào đầu xe tải ben do tài xế Tài, chú huyện Bù Đăng điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Đang chuyển hướng rẽ phải vào ngã ba. Cú tông mạnh khiến cho Mạnh bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó, chiếc xe máy hư hỏng.
Một vụ cháy đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Tại một xưởng sửa chữa ô tô ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Rất may đám cháy đã được lực lượng chức năng và người dân khống chế kịp thời, không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, xảy ra vụ cháy tại xưởng sửa chữa ô tô Nhàn Nhã.
Có địa chỉ tại Tân Văn, Tân Dĩnh, Lạng Giang, Bắc Giang.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an Bắc Giang.
Đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy và ngăn cháy lan.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Đám cháy không gây thương vong về người, thiệt hại trước mắt ghi nhận.
Một ô tô khách 50 chỗ và một xe ô tô 4 chỗ ngồi bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hôm nay, tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết cơ quan này đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đình Giao, sinh năm 1963, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tăng lễ Hoàng Long.
Để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công ty dịch vụ tăng lễ Hoàng Long được thành lập tháng 7 năm 2000.
Trong những năm qua, công ty này dính tới những lùm xùm liên quan đến hoạt động bảo kê dịch vụ hỏa táng.
Gây bức xúc dư luận.
Thời gian qua, Trần Đình Giao bị người dân và một số cổ đông công ty tố cáo.
Vì có nhiều sai phạm trong quá trình điều hành công ty.
Được biết, hiện công ty tăng lễ Hoàng Long chưa có người đại diện theo pháp luật.
Vì chưa tiến hành đại hội đồng cổ đông theo quy định.
Tuy nhiên, Trần Đình Giao tự ý điều hành công ty tăng lễ Hoàng Long.
Trong khi chỉ là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty, không có thẩm quyền điều hành hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, công ty Hoàng Long chỉ có một con dấu do công an tỉnh Nam Định cấp.
Hiện đang được bà Vũ Thị Kim Quy, nguyên là tổng giám đốc công ty tăng lễ Hoàng Long giữ.
Tuy nhiên, ông Giao đã tự ý khắc con dấu mới để sử dụng.
Khi chưa được sự đồng ý của hội đồng quản trị, đại hội đồng cổ đông công ty chưa có.
Nào thông qua. Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do.
Tín ngưỡng tôn giáo và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Điều này được ghi rõ trong hiến pháp, không ngừng hoàn thiện trong hệ thống pháp luật.
Chính sách về tín ngưỡng tôn giáo của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Vậy nhưng suốt một thời gian dài, các tổ chức phản.
Động và một số trang tin thiếu thiện chí đã liên tục đưa tin và quy kết cho Việt Nam.
Thiếu tự do tín ngưỡng tôn giáo, ngăn chặn hoạt động của các tín đồ.
Vậy bản chất của những luận điệu này là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục nhận diện và đấu tranh.
Với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin cảm ơn trường quay.
Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đã công bố một bản báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế.
Năm 2021, trong đó có những nội dung thiếu khách quan, thiếu kiểm chứng.
Và không phù hợp với tình hình tôn giáo của Việt Nam, can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Đi ngược lại xu thế quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với Mỹ.
Ngay sau đó, nhiều trang tin thiếu thiện chí có trụ sở tại nước ngoài đã liên tục đưa tin.
Xuyên tạc tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Vậy những thông tin trên có thực sự đánh giá đúng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam?
Hay vì một mục đích nào khác.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Phóng sự sau. Những nhận định sai lệch trong bản báo cáo về tự do tôn giáo của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc.

Lặp lại những luận điệu cũ, tổ chức này đề cao những đối tượng lợi dụng tự do tín ngưỡng để truyền bá, kích động, chống phá nhà nước.
Việt Nam là nước duy nhất được Mỹ đưa ra khỏi cái danh sách về các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Nhưng mà có những tổ chức của Mỹ.
Đặc biệt là cái Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế của Mỹ.
Liên tục cứ kiến nghị đưa Việt Nam trở lại cái danh sách các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Rõ ràng là họ cũng có một cái định kiến với chúng ta.
Và họ vẫn lấy những cái luận điệu cũ cũng như rất nhiều sự việc cũ.
Họ chưa chịu nhìn nhận những cái quy định của chúng ta.
Những cái tổ chức thực hiện của chúng ta, những cái sinh hoạt tôn giáo của chúng ta.
Nó đã có những thay đổi rất nhiều.
Và không rất nhiều tổ chức cá nhân quốc tế.
Người ta đã có cái nhận định đánh giá chúng ta rất tốt.
Thế nhưng họ vẫn gần như họ không quan tâm.
Bám vào những luận điệu phiến diện.
Một chiều mà Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đưa ra.
Nhiều trang tin thiếu thiện chí như Việt Tân, Thăng Tiến, Ý Kiến, News.
Đã té nước theo mưa, liên tục thông tin xuyên tạc tình hình tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam.
Nhằm phủ nhận chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước ta.